được sự hướng dẫn của công an lợi dụng lúc linh và nguyệt sợi
Võ Văn Nhã có nhờ nhóm của Nguyệt đi đòi nợ thuê.
Nguyệt nhận lời và cho nhóm đi đòi nhưng không đòi được.
Sau đó Nguyệt yêu cầu Nhã chi trả cho nhóm của Nguyệt 20 triệu đồng tiền công.
Nhã không đồng ý.
Vì vậy giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn cự cãi dẫn đến việc Linh dùng súng bắn một phát trúng ngực Võ Văn Nhã.
Khẩu súng do Linh dùng để bắn Nhã được Linh mang theo trong suốt quá trình lẩn trốn.
Sau đó hắn đã cất giấu tại nhà của Nguyễn Minh Luân.
Tăng vật này ngay sau đó đã bị tổ công tác thu giữ.
Cái tính quyết liệt của cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ.
Chúng ta xác định và đánh giá được cái hướng của đối tượng.
Cái phối hợp cũng là hết sức quan trọng.
Mà phối hợp rất chặt chẽ và được sự ủng hộ của các đơn vị bạn.
Cả bốn đối tượng Võ Văn Linh, Nguyễn Thị Ánh Nguyệt, Nguyễn Văn Tới và Lê Thanh Hậu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp khởi tố về hành vi giết người.
Riêng Võ Văn Linh bị khởi tố thêm tội tàng trữ vũ khí quân dụng.
Với bản án chung thân, những ngày tháng phía sau song sắt của Võ Văn Linh chắc chắn sẽ rất dài.
Với những kẻ ngông cuồng nhiều lần coi thường mạng sống của người khác, coi thường pháp luật như Linh.
Việc phải lao động cải tạo trong trại giam có lẽ là điều thích hợp nhất với hắn.

Chỉ có nơi đây.
Mới có thể dạy lại cho hắn bài học làm người.
mới có thể dạy lại cho hắn bài học làm người
9 năm tù về tội cướp tài sản. Năm 2018, Nguyễn Duy Lâm được tha tù trước thời hạn.
Tháng 11 năm 2019, Nguyễn Duy Lâm bị Tòa án Nhân dân huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Xử phạt 32 tháng tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tháng 9 năm 2021, Lâm ra tù.
Ngày 23 tháng 10 năm 2021, tại một trung cư thuộc phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Lực lượng công an bắt quả tang.
Trần Ngọc Dũng, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại đường Điện Biên Phủ, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thời điểm bị bắt, Dũng đang trốn lệnh truy nã toàn quốc của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng cũng từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Khám xét nơi ở của Dũng tại phường Yên Hòa, quận Cầu Giấy, lực lượng công an phát hiện đồng phạm với Dũng.
Còn có Vi Văn Hải, sinh năm 1994, trú tại xóm Đồng Nhất, xã Thống Nhất, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng.
Tại nơi Dũng cùng Hải thuê trọ, lực lượng khám xét tìm thấy ma túy các loại và một số dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua đấu tranh thì Vi Văn Hải cũng thừa nhận cái việc mua bán ma túy với Trần Ngọc Dũng.
Và ngoài ra thì các đối tượng còn khai là được Nguyễn Duy Lâm là người giới thiệu để mua bán cái số ma túy này.
Sau đó thì cơ quan điều tra tiến hành xác minh, xác định và bằng biện pháp nghiệp vụ đã xác định được nơi ở của Nguyễn Duy Lâm.
Và tiến hành khám xét nơi ở tại Nam Định.
Thì khi tiến hành khám xét thì xác định là Nguyễn Duy Lâm đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 5 tháng 5 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Duy Lâm về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Do Lâm không có mặt tại địa phương nên cơ quan cảnh sát điều tra đã ra lệnh truy nã.
Và quyết định tách vụ án hình sự đối với hành vi mua bán trái phép chất ma túy để tiếp tục điều tra xử lý.
Thời điểm Nguyễn Duy Lâm bị truy nã cũng là lúc dịch Covid-19 có nhiều diễn biến phức tạp.
Bên cạnh đó, một số tài liệu trinh sát cho thấy Lâm có nhiều mối quan hệ với giới tội phạm ma túy ở các tỉnh thành từ Bắc vào Nam.
Ngoài ra, đối tượng còn sử dụng súng và có nhiều thủ đoạn đối phó.

Đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ để ra soát, xác minh, truy bắt Nguyễn Duy Lâm.
Khi mà biết mình bị truy nã thì Lâm thường xuyên thay đổi liên lạc, thay đổi chỗ ở và di chuyển rất nhiều tỉnh thành.
Và ở không cố định một nơi nào.
Song song với nhiệm vụ truy bắt đối tượng Nguyễn Duy Lâm thì cơ quan điều tra đã kết thúc điều tra đối với hai bị can là Trần Ngọc Dũng và Vi Văn Hải.
Ngày 13 tháng 9 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân đồng cấp truy tố bị can Trần Ngọc Dũng.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo khoản 4, điều 250.
Bộ Luật Hình sự. Còn Vi Văn Hải bị đề nghị truy tố với 3 tội danh: mua bán trái phép chất ma túy, tàng trữ trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tháng 12 năm 2022, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã xét xử vụ án, tuyên phạt tử hình đối với cả Trần Ngọc Dũng và Vi Văn Hải.
Về phần đối tượng Nguyễn Duy Lâm, một số tài liệu trinh sát cho thấy quá trình trốn lệnh truy nã, Lâm vẫn bí mật móc nối với tội phạm ma túy ở Sơn La, Nam Định, mua bán, vận chuyển ma túy từ các tỉnh miền núi phía Bắc về xuôi tiêu thụ.
Trong khi đây là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm, hơn nữa hắn có súng nên tổ trinh sát truy theo dấu vết nóng đối tượng, quyết định chưa bắt giữ ngay mà kiên trì chờ thời cơ chín muồi.
Lúc đầu thì mình chưa xác định được nó là nó ở cái phòng nào.
Tại vì nhà nghỉ nó có 4 tầng.
Trong khi đó là mỗi tầng nó có khoảng gần một chục phòng.
Thì mình mới bắt đầu đi tìm.
Tìm xem lần bắt đầu từ trên xuống dưới xem nó ở cái phòng nào đã.
Thì sau khi mình rà soát các thứ thì xác định được nó là ở cái tầng 2.
Cơ bản là những đối tượng nếu là chủ mưu cầm đầu.
Là đối tượng đều diện đặc biệt nguy hiểm.
Và tội phạm ma túy thì do lợi nhuận.
Do khung hình phạt cao.
Nên là khi mà bị phát hiện bắt giữ.
Đều tìm mọi cách chống trả quyết liệt.
Cái thứ hai, thoát tội.
Thứ ba là bịt đầu mối.
Thế ra đối tượng này, đây là đối tượng đã có lệnh truy nã.
Nên là cái việc mà để xây dựng phương án bắt giữ, phối hợp.
Cũng như tính ra các tình huống là phải đặt ra rất là kỹ.
Thế nhưng trong quá trình khai nó sẽ phát sinh ra rất nhiều những cái việc mà chúng ta cũng không lường trước được.
Đòi hỏi cái việc chỉ huy chỉ đạo.
Cũng như những cán bộ trực tiếp tham gia.
Phải rất là bản lĩnh.
Dũng cảm.
Và hai là mưu trí.

yêu cầu anh nguyễn di lâm

anh lâm nghe rõ không
Chúng tôi là lực lượng chức năng của Công an tỉnh Thanh Hóa yêu cầu anh Nguyễn Duy Lâm hạ vũ khí đầu hàng để được hưởng lượng khoan hồng pháp luật. Anh Lâm nghe rõ không? Trước mắt là chúng tôi sẽ dùng loa kêu gọi đối tượng đầu hàng.
Để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Thì nói dù sao thì lực lượng công an chúng ta cũng thể hiện sự nhân văn.
Dù sao nó là đối tượng vi phạm pháp luật thôi.
Chứ còn thì có thể là làm sao cố gắng làm sao.
Trước mắt là phải đảm bảo tuyệt đối an toàn cho lực lượng đánh bắt.
Cho đối tượng và cho quần chúng nhân dân.
Mở cửa đây Long ạ.
Nghe không đó?
Nghe rõ không?
Yêu cầu anh hạ vũ khí đầu hàng.
Tôi nhắc lại, chúng tôi là lực lượng chức năng của Công an tỉnh Thanh Hóa.
Yêu cầu anh Lâm hạ vũ khí đầu hàng để hưởng lượng khoan hồng của pháp luật. Công an.
Tỉnh Thanh Hóa cũng đã cử những người có khả năng về phân tích diễn biến tâm lý.
Để kêu gọi đối tượng ra.
Rồi là sau đấy là đưa mẹ vợ và con gái mà đối tượng rất chi là yêu thương và quý.
Để đến để kêu gọi vận động để đối tượng bình tĩnh lại.
Và hạ vũ khí để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Khoảng 7 giờ sáng thì là nó đối tượng nó lúc đó thì nó thấm cái sự thuyết phục của mình ấy.
thì nó xin là cho nó gặp mẹ nó và con nó
Nó gặp mẹ nó và con nó.
Thì nó sẽ ra nó.

Thì chúng tôi yêu cầu là nếu như muốn gặp mẹ với con.
Thì phải vứt khẩu súng ra ngoài.
Thì chúng tôi mới cho gặp.

em nghe rõ không
em súng đi anh đưa vào ngoài dẫn con gái đến đây gặp em

4 tiếng liên tục kiên trì vận động, thuyết phục, cảm hóa đối tượng.
đến mười giờ sáng ngày hai mươi một tháng hai năm hai nghìn hai mươi ba

trong lúc đó nguyễn duy lâm đã tháo súng ra và nó đập điện thoại nó tháo súng ra ngoài để đảm bảo an toàn mình mới cho nó gặp em
Trước khi tra tay vào còng số 8.
Khép lại hành trình hơn 12 tiếng vây giáp bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Duy Lâm sau đó nhanh chóng được di lý về Hà Nội để phục vụ công tác điều tra.
Tại cơ quan công an, đối tượng thừa nhận.
tháng mười năm hai nghìn hai mươi một
Cùng với Trần Ngọc Dũng và Vi Văn Hải.
Bàn bạc thống nhất.

Ma túy về bán.
Dũng, Hải ứng tiền mua ma túy.
Còn Lâm tìm nguồn mua.
Tiền lãi được chia đều cho cả ba.
ngày hai mươi ba tháng mười năm hai nghìn hai mươi một
2021, khi đối tượng Dũng.
Đang nhận ma túy.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Biết tin Dũng, Hải bị bắt.
Để điều tra về hành vi.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Thì Nguyễn Duy Lâm lập tức bỏ trốn.
Tài liệu điều tra chứng minh là.
Lâm là người đứng ra môi giới.
Cho Vi Văn Hải và Trần Ngọc Dũng.
Để mua bán trái phép chất ma túy.
Đối với đối tượng tên là Ngọc.
Ở Sơn La.
Thì tài liệu điều tra chứng minh là.
Lâm liên quan đến hành vi.
Mua bán trái phép chất ma túy và đồng phạm.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy với Hải và Dũng.
Thì cơ quan điều tra đã kết luận điều tra.
Và đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội.
Truy tố đối với Nguyễn Duy Lâm.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Ngày 28 tháng 8.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Đã công bố cáo trạng.
Truy tố Nguyễn Duy Lâm.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo điểm H khoản 4.
Điều 251 Bộ luật hình sự.
và tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo khoản 1.
Điều 304 Bộ luật hình sự.
Lời khai của Nguyễn Duy Lâm.
Hoàn toàn phù hợp.
Với cả lời khai của các đồng phạm.
Lời khai của các nhân chứng.
Và các tài liệu mà cơ quan điều tra.
Cùng Viện Kiểm sát đã thu thập.
Trong thời gian Lâm bỏ trốn.
Vụ án Nguyễn Duy Lâm.
Phạm tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đã được Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đưa ra xét xử tháng 9.
Và tuyên mức hình phạt.
Đối với cả Nguyễn Duy Lâm là tử hình.
Nguyễn Duy Lâm còn phải chịu hình phạt.
1 năm tù về tội tàng trữ trái phép.
Vũ khí quân dụng.
Tổng hợp hình phạt chung cho cả hai tội.
Buộc bị cáo phải chấp hành.
Bản án tử hình.
Đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Nguyễn Duy Lâm.
Là một trong những chuyên án điển hình.
Của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy trong năm 2023.
Thành công của chuyên án cho thấy.
Công tác phòng ngừa đấu tranh với tội phạm ma túy.
Chưa khi nào ngừng nghỉ.
Thậm chí đã có những hy sinh, đổ máu.
Chỉ với mong muốn người dân thoát khỏi sự lệ thuộc vào ma túy.
Đến đây, chương trình hồ sơ vụ án kỳ này.
Cũng xin được khép lại.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.